Một đám cháy lớn đã xảy ra vào khoảng 22 h 45 phút tối qua ngày 12 tháng 6.
Tại một nhà kho trong khu vực Viện Điều tra Quy hoạch rừng thuộc xã Vĩnh Quỳnh, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Vụ cháy nhanh chóng lan rộng kèm theo nhiều tiếng nổ, cột khói lửa bốc cao.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã huy động hàng chục xe cứu hỏa.
Cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường khống chế đám cháy.
Đến rạng sáng ngày 13 tháng 6, ngọn lửa đã cơ bản được khống chế.
Bước đầu xác định khu vực xảy ra cháy rộng khoảng 200 m hai, xung quanh được quây kín bằng tôn.
Nguyên nhân và thiệt hại đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.